Nghiên cứu của Hiệp hội Ung thư Mỹ mới đây dự báo đến năm 2050, số người mắc bệnh ung thư có thể tăng 77% toàn cầu.
Dân số bùng nổ và già hóa dân số gia tăng được xem là những nguyên nhân chính dẫn đến gánh nặng ung thư cho các nước trên thế giới.
Theo báo cáo của Hiệp hội Ung thư Mỹ năm 2022, khoảng 20 triệu người được chẩn đoán mắc bệnh ung thư.
Trong số này có 9,7 triệu ca tử vong. Điều này cho thấy cứ 5 người thì một người sẽ mắc ung thư vào thời điểm nào đó trong tương lai.
Trong đó đối với nam giới cứ 9 người thì có một người và cứ 12 người thì có một người đối với nữ giới sẽ tử vong do ung thư.
Căn bệnh ung thư phổ biến nhất thế giới gồm ung thư phổi, vú ở phụ nữ, đại trực tràng, tuyến tiền liệt, dạ dày, gan, tuyến giáp, cổ tử cung, bàng quang và ung thư hạch không Hodgkin.
theo hiệp hội ung thư mỹ các nước đang phát triển
Nước đang phát triển thường thiếu những công cụ để phát hiện ung thư sớm, đưa ra phương thức điều trị ung thư phù hợp và ngăn chặn căn bệnh này phát triển theo những cách được thực hiện ở các quốc gia khác.
Tỷ lệ mắc bệnh cũng như tử vong do ung thư có nguy cơ gia tăng, đặc biệt là ở các nước có thu nhập thấp.
Những nơi mà bệnh ung thư hiện gia tăng không chỉ do các nguyên nhân gây bệnh truyền thống, mà còn do các yếu tố bên ngoài như thuốc lá và béo phì.
Các chuyên gia hàng đầu Nhật Bản về giấc ngủ cảnh báo cuộc khủng hoảng thiếu ngủ tầm quốc gia có thể gây hậu quả nặng nề cho xã hội.
Nhật Bản vừa công bố hướng dẫn mới về giấc ngủ cho người dân, khuyến nghị trẻ sơ sinh từ 1 đến 2 tuổi nên ngủ 11 đến 14 tiếng mỗi ngày, trẻ từ 3 đến 5 tuổi ngủ 10 đến 13 tiếng, học sinh tiểu học ngủ 9 đến 12 tiếng, học sinh trung học cơ sở và trung học phổ thông là 8 đến 10 tiếng.
Người trưởng thành ngủ ít nhất 6 tiếng và người lớn tuổi không ngủ quá 8.
Sau chiến tranh, người Nhật cắt giảm thời gian ngủ và dành nhiều thời gian hơn cho học tập, góp phần tăng trưởng kinh tế và nâng cao trình độ học vấn.
Và bây giờ thì họ đang trả giá.
Tuổi thọ trung bình cao nhưng số năm sống khỏe không cao, mức độ hạnh phúc cũng thấp.
Bộ Y tế, Lao động và Phúc lợi Nhật Bản cảnh báo thiếu ngủ liên quan tới các bệnh trầm cảm, ung thư, tim mạch, tổn thương hệ miễn dịch và nhiễm trùng, gây ra hậu quả là con người mất khả năng kiểm soát bản thân.
Ngủ ít cũng ảnh hưởng tới.
Năng suất lao động khiến con người làm việc kém hiệu quả và dễ mắc sai lầm hơn.
Theo thống kê của Bộ Y tế, từ đầu năm cho đến nay, cả nước đã ghi nhận hơn 10.000 ca mắc bệnh tay chân miệng, tăng 2,3 lần so với cùng kỳ.
Bên cạnh đó, các bệnh truyền nhiễm khác có vaccine dự phòng như là sởi, ho gà cũng tăng số ca mắc.
Theo Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế, từ đầu năm đến nay, nhiều bệnh truyền nhiễm trên cả nước gia tăng.
trong đó mười một trăm chín mươi sáu trường hợp
196 trường hợp mắc bệnh tay chân miệng, tăng 2,3 lần so với cùng kỳ năm 2023.
Trong đó các tỉnh khu vực phía Nam có trên 7.500 ca, chiếm 74,1% tổng số ca mắc tay chân miệng của cả nước.
Hiện bệnh tay chân miệng đến nay vẫn chưa có vaccine phòng bệnh.
Trong khi đó bệnh chủ yếu gặp ở trẻ nhỏ, lây truyền qua đường tiêu hóa từ nước bọt, phỏng nước và phân của trẻ nhiễm bệnh.
Vì vậy nguy cơ lây truyền cao khi trẻ sinh hoạt tập thể tại trường mầm non.
Ngoài bệnh tay chân miệng, các dịch bệnh khác có vaccine phòng như sởi, ho gà cũng tăng số ca mắc.
Theo thống kê từ đầu năm đến nay đã ghi nhận 130 ca mắc sởi, tăng 1,4 lần so với cùng kỳ năm ngoái.
Cả nước cũng ghi nhận 118 ca mắc ho gà, tăng 6,8 lần so với cùng kỳ năm 2023.
Để phòng chống các bệnh có vaccine dự phòng cần tăng cường triển khai tiêm chủng thuộc chương trình tiêm chủng mở rộng, đảm bảo an toàn hiệu quả.
Các địa phương cần xác định ổ dịch, điều tra dịch tễ tiêm chủng.
Nhằm tập trung đẩy mạnh tiêm bù, tiêm vét, tiêm đầy đủ.
Về tình hình cung ứng vaccine trong năm nay, Viện Vệ sinh Dịch tễ cho biết từ đầu năm đã cung ứng hai đợt.
Bao gồm 9 loại vaccine đáp ứng nhu cầu sử dụng trên toàn quốc đến hết tháng 4 năm 2024.
Ngay sau khi được cung ứng vaccine, các địa phương đã triển khai tiêm bổ sung cho những trẻ chưa được tiêm chủng.
Ngoài ra, đầu tháng 4 vừa qua, đơn vị cung ứng đã tiếp nhận 1 triệu liều vaccine 5 trong 1, dự kiến tuần cuối tháng sẽ có giấy xuất xưởng.
Số lượng 1,8 triệu liều vaccine còn lại sẽ tiếp tục về Việt Nam trong tháng 5, tháng 6, đáp ứng nhu cầu sử dụng của năm 2024.
Chỉ thị số 25 của Ban Bí thư đã đưa ra nhiều định hướng về phát triển y tế cơ sở trong tình hình mới.
Trong đó có những giải pháp cốt lõi nâng cao chất lượng nhân lực y tế cơ sở.
Đặt ra yêu cầu cao hơn về tư duy, trách nhiệm và hành động của cấp ủy Đảng, chính quyền và toàn bộ hệ thống chính trị đối với y tế cơ sở.
Nâng cao nhận thức về vai trò, vị trí và tầm quan trọng của y tế cơ sở với nhiệm vụ chăm sóc sức khỏe ban đầu.
Sơ cấp cứu, khám chữa bệnh, quản lý sức khỏe cá nhân và bệnh không lây nhiễm.
Đòi hỏi cao hơn về chất lượng công tác lãnh đạo, chỉ đạo, kiểm tra, giám sát đối với công tác y tế cơ sở.
Tạo điều kiện cho mọi người dân được chăm sóc sức khỏe thường xuyên ngay tại cộng đồng, hướng tới bao phủ chăm sóc sức khỏe toàn dân.
chương tâm y tế
Trung tâm Y tế.
Huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang. Hiện tại với cơ sở vật chất đang xuống cấp, số lượng giường bệnh chưa đủ đáp ứng nhu cầu khám điều trị bệnh cho người dân trên địa bàn.
Tuy nhiên, với nhiệm vụ khám chữa bệnh cho người dân, trung tâm đã thực hiện nâng cao tay nghề cho đội ngũ nhân viên y tế và xây dựng đề án nâng cấp bệnh viện để được hỗ trợ nâng cấp cơ sở vật chất.

Cái nguồn thu nhiều hơn. Giống như Trung tâm Y tế huyện Lục Nam, Trung tâm Y tế huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang gặp rất nhiều khó khăn trong kinh phí đào tạo nguồn nhân lực. Tuy nhiên vẫn phải nỗ lực trong công tác đào tạo vì chất lượng nguồn nhân lực quyết định trực tiếp đến chất lượng dịch vụ khám chữa bệnh. Đối với lại cái vấn đề đào tạo ấy thì cái kinh phí mà cho đi đào tạo ở các.

chương tâm y tế huyện lục nam tỉnh bắc giang hiện tại với cơ sở vật chất đang xuống cấp số lượng dường bệnh cho người dân trên địa bàn

chương tâm y tế huyện lục nam tỉnh bắc giang hiện tại với cơ sở vật chất đang xuống cấp số lượng dường bệnh chưa đủ đáp ứng nhu cầu khám điều trị bệnh cho người dân trên địa bàn

chương tâm y tế huyện lục nam tỉnh bắc giang hiện tại với cơ sở vật chất đang xuống cấp số lượng dường bệnh chưa đủ đáp ứng nhu cầu khám điều trị bệnh cho người dân trên địa bàn
chương tâm y tế huyện lục nam tỉnh bắc giang hiện tại với cơ sở vật chất đang xuống cấp số lượng dường bệnh cho người dân trên địa bàn

Với phương châm đón đầu nguồn nhân lực chất lượng cao, hàng năm nhiều bệnh viện cũng có các chương trình cử đi đào tạo ngắn hạn, dài hạn, học tập chuyển giao kỹ thuật tại các bệnh viện đầu ngành tuyến trung ương.
Đồng thời chủ động liên kết với các trường đại học y khoa danh tiếng trên cả nước để thu hút bác sĩ trẻ có trình độ cao về công tác.
Theo các chuyên gia y tế, đa dạng hóa hình thức đào tạo đã góp phần nâng cao số lượng và chất lượng nguồn nhân lực y tế.
Từ đó tăng cường năng lực, xây dựng hệ thống y tế chất lượng, hiệu quả và hội nhập quốc tế.